Tối qua ngày 6 tháng 9, 8 thành viên của dàn nhạc về âm nhạc đương đại từ Yogyakarta, Indonesia đã biểu diễn tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Buổi biểu diễn là sự đối thoại giữa hai dàn nhạc về âm nhạc đương đại Việt Nam và Indonesia.
Các tác phẩm được biểu diễn tại chương trình giao lưu trao đổi giữa hai dàn nhạc về âm nhạc đương đại gồm Gatot Dana.
Nhóm nhạc đương đại mới Yogyakarta được thành lập năm 2017 bởi một nghệ sĩ cello nổi tiếng của Indonesia.
Các thành viên của dàn nhạc đều biểu diễn nhạc phương Tây cũng như âm nhạc truyền thống Indonesia.
Điểm độc đáo của nhóm nhạc là sự tiếp thu âm nhạc truyền thống từ các quốc gia khác và dịch chúng sang một ngôn ngữ mới.
Mặc dù được thành lập chưa lâu nhưng nhóm đã nổi tiếng trong giới nghệ thuật và đặc biệt trong lĩnh vực âm nhạc đương đại.
Với tài năng của các thành viên, nhóm được nhìn nhận như là một nhóm năng động và công hiến trên nhiều dòng nhạc khác nhau.
Buổi biểu diễn là một sự đối thoại giữa hai nền âm nhạc để cùng hòa quyện và phát triển.